Chiều tối ngày 22 tháng 4 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Minh Trường.
Sinh năm 1990, cư trú ấp Phú Hòa 2, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, do có mâu thuẫn đất đai kéo dài nhiều năm giữa gia đình Trường.
Với bà Nguyễn Thị Tê, sinh năm 1956, cô ruột của Trường.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4 năm 2024, Trường sau khi đi nhậu về đến nhà thì nghe cha ruột và bà Tê đang cãi nhau.
Nên Trường đã đi đến kệ bếp lấy cây dao dài khoảng 30 cm đi qua nhà bà T để hỏi chuyện.
Thấy bà Tê đang nằm trên võng, Trường đi đến hỏi thì hai người có lời qua tiếng lại.
Trường cầm dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực của bà T rồi bỏ đi ra đường.
Lúc này anh ruột Trường phát hiện đi đến giật cây dao.
Sau đó Trường mang theo cây dao gây án đến công an xã Bình Hòa, huyện Châu Thành để đầu thú.
Còn bà T được mọi người đưa đi cấp cứu.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì tử vong tại bệnh viện.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến việc các đối tượng mua vàng giả đem cầm cố cho nạn nhân lấy hơn 500 triệu đồng.
Hai đối tượng gồm Đỗ Thị Vân, sinh năm 1987, thường trú tại thôn Phước Quả, xã Phước Tín.
Thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước và Đỗ Thị Bảy, sinh năm 1993, thường trú tại thôn 2 xã Phú Văn.
huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước, là hai chị em ruột đang làm ở tiệm tóc tên Maika.
Ở khu vực phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Trong quá trình làm việc, hai đối tượng quen biết chị Nguyễn Thị Hằng sinh năm 1987.
thường trú tại thôn Mỹ Hà, xã Hoài Đức, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
làm nghề buôn bán quán cà phê ở khu vực phường Phú Lợi.
Sau đó, chị Hằng đã cho Vân mượn khoảng 20 triệu đồng và cho Bảy mượn 10 triệu đồng để trả tiền thuê mặt bằng.
Sau đó Vân mua vàng giả trên mạng xã hội TikTok mang đến cầm cố cho chị Hằng 7 lần.
Với tổng số tiền gần 176 triệu đồng.
Ngoài việc cầm cố vàng cho Vân, Hằng còn nhận cầm cố vàng cho Bảy 10 lần với số tiền hơn 341 triệu đồng.
Tổng số tiền hai chị em Vân lừa của nạn nhân hơn 500 triệu đồng.
Sau khi nhận vàng của hai chị em Vân, ngày 17 tháng 4, Hằng mang vàng đến một tiệm.
Ở phường Thuận Giao cầm cố phát hiện vàng giả nên đòi lại tiền nhưng không có kết quả.
Từ trình báo của chị Hằng, Vân và Bảy đến công an phường Thuận Giao đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Ngày 22 tháng 4, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai tuyên phạt bị cáo Trương Quý Sửu.
Sinh năm 1972, cựu trưởng phòng tài chính kế hoạch Sở Giáo dục và Đào tạo 15 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Nguyễn Tư Sơn, sinh năm 1900.
Cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo 12 tháng tù, nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, năm 2020, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai thực hiện gói thầu mua sắm thiết bị.
Và phần mềm số hóa, văn bằng chứng chỉ từ năm 2075 đến năm 2020, kinh phí hơn 4,8 tỷ đồng.
Thời điểm này, bị cáo Nguyễn Tư Sơn giao bị cáo Trương Quý Sửu lập dự toán dự án.
Trong quá trình lập dự toán gói thầu, ông Sửu đã không yêu cầu phòng quản lý chất lượng.
Và Giáo dục chuyên nghiệp, Sở Giáo dục và Đào tạo cung cấp số mét tài liệu chỉnh lý.
Không phối hợp với cán bộ trực tiếp quản lý văn bằng chứng chỉ để kiểm tra đo thực tế số mét tài liệu cần chỉnh lý.
Để làm căn cứ lập dự toán.
Thay vào đó, ông Sửu chỉ ước lượng, tự xác định tài liệu cần chỉnh lý là 64 mét để trình ông Sơn ký phê duyệt dự toán.
Khi tiến hành nghiệm thu thanh toán, ông Sửu và công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển Hương Việt.
Địa chỉ tại Hà Nội, cũng không kiểm tra xác định thực tế số mét tài liệu văn bằng chứng chỉ đã thực hiện.
Mà nghiệm thu trên khối lượng hợp đồng đã ký kết là 64 mét, dẫn đến việc thanh toán cho công ty này không đúng với thực tế.
Vượt khối lượng so với thực tế là 47,71 m, đơn giá 8,4 triệu đồng một mét, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước với số tiền hơn 400 triệu đồng.
Cáo trạng cũng nêu rõ, bị cáo Sơn với chức vụ là giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Chủ tài khoản đã không kiểm tra lại quy trình, các tài liệu để làm căn cứ phê duyệt.
Và đã trực tiếp ký biên bản nghiệm thu tổng thể trên cơ sở kết quả nghiệm thu do bị cáo Sửu và nhà thầu nghiệm thu.
Do đó, bị cáo Sơn đã phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng quy định.
Còn bị cáo Sửu đã xâm phạm chế độ quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Phạm tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tp hcm phát hiện nhiều vụ việc liên quan đến việc sản xuất.
Mua bán thuốc tây không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, ngày 20 tháng 4, Công an quận 10 tp hcm đã triệt phá đường dây sản xuất.
Buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng liên quan.
Gồm Lữ Phú Thám sinh năm 1980, Dương Thị Thu Thảo sinh năm 1983, Lê Thị Ánh Nga sinh năm 1985.
Cư trú tại phường 4, quận 8, về tội sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Khởi tố bắt tạm giam Đặng Thị Hồng Duyên, sinh năm 1984, cùng trú tại phường 15 quận 10.
Về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Quá trình điều tra, công an quận 10 xác định đường dây sản xuất buôn bán tân dược giả do Lữ Phú Thám cầm đầu.
Hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Các đối tượng Dương Thị Thu Thảo, Lê Thị Ánh Nga giúp sức sản xuất, Đặng Thị Hồng Duyên tham gia tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng là thu gom các loại tân dược sắp hết hạn sử dụng, giá rẻ, đưa về nhà của Thám tại phường 15, quận 10.
Dùng keo cắt phần ngày sản xuất, hạn sử dụng, dập nổi trên mỗi vỉ thuốc.
Sau đó in đết mới vào mặt sau vỉ thuốc thành hạn sử dụng đến năm 2025, 2026, đặt in vào hộp.
Hướng dẫn sử dụng để đưa thuốc giả vào tiếp tục đưa ra thị trường tiêu thụ.
Bên cạnh đó, các đối tượng còn thu mua các loại thuốc ngoại nhập trôi nổi trên thị trường.
Sau đó, dùng cồn hoặc hóa chất khác tẩy xóa phần chữ in trên vỉ thuốc, dùng máy in lại thông tin.
Tên thành phần hóa chất trên vỉ thuốc, tạo thành loại thuốc mới tiếp tục đưa ra thị trường tiêu thụ.
Với giá cao nhằm thu lợi bất chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 đã đồng loạt khám xét khẩn cấp nhiều địa điểm.
Là nơi ở, nơi chứa hàng giả của các đối tượng có liên quan.
Kết quả khám xét với Duyên, cơ quan thu giữ 39 thùng thuốc chứa 6.
22 lọ chai thuốc giả không rõ hóa đơn chứng từ về nguồn gốc xuất xứ.
Khám xét tại nơi ở và kho chứa hàng của Lữ Phú Thám, thu giữ 109 thùng thuốc.
Chứa hơn 100 vỉ, hộp, chai, ống thuốc giả các loại.
Hơn 35 vỏ hộp tem nhãn thuốc giả, các máy in đết, máy ép nhiệt.
Và các công cụ dụng cụ sản xuất thuốc giả.
Cá biệt trong các loại thuốc bị làm giả có thuốc Magnesium B6.
Cơ quan điều tra thu giữ được 14.706 vỉ thuốc giả đã cắt đết cũ và in đết mới.
Thế nhưng qua làm việc với nhà sản xuất tại Việt Nam.
Được biết loại thuốc này đã ngừng sản xuất từ năm 2017 do có hoạt chất cấm sử dụng cho người.
Liên quan trực tiếp đến vấn đề này, từ đầu năm 2024 đến nay.
Thanh tra Sở Y tế tp hcm liên tục ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Nhiều nhà thuốc tây, hộ kinh doanh thuốc vì hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mới đây nhất, ngày 16 tháng 4, Thanh tra Sở Y tế tp hcm đã công bố quyết định xử phạt.
Hộ kinh doanh nhà thuốc Vạn Hạnh, 20 Nam Cao, khu phố 1, phường Tân Phú, tp Thủ Đức.
Số tiền 27,8 triệu đồng, đồng thời buộc tiêu hủy số thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thuốc Opeza 20, Azicin 250 mg, Metronidazole 250, Simvastatin 20 mg.
Buộc nộp lại số lợi bất hợp pháp do kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào đầu tháng 1 và tháng 2 năm 2024, hàng chục nhà thuốc cũng bị xử phạt.
Từ 15 đến hơn 40 triệu đồng vì các lỗi vi phạm như bán thuốc kê đơn khi không có đơn.
Thuốc, hành nghề dược mà không có chứng chỉ hành nghề dược, mua bán thuốc không có giấy chứng nhận.
Đủ điều kiện kinh doanh dược, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đơn cử như nhà thuốc Tây 41, 166 quốc lộ 13, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Bị phạt 31,3 triệu đồng, đồng thời buộc tiêu hủy số thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện thành phố có trên dưới 6.500 nhà thuốc tư nhân phân bố khắp 22 quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức, các nhà thuốc thường ở khu vực đông dân cư như gần chợ, khu công nghiệp.
Do đó, việc quản lý cũng như theo dõi các hoạt động mua bán các mặt hàng thuốc tây.
Của các nhà thuốc này cũng khá khó khăn, phức tạp.
Và thực tế các vụ việc sản xuất mua bán thuốc giả, thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Xảy ra trên diện rộng và ở nhiều địa bàn của tp hcm mà cơ quan công an cũng như thanh tra sở y tế.
Phát hiện, xử lý, xử phạt như vừa qua đã cho thấy thực trạng báo động về chất lượng.
Của không ít số thuốc tây lưu thông trên thị trường.
Trong khi đó, việc nhận biết các vấn đề thuốc thật giả đối với người sử dụng.
Không phải chuyện dễ dàng, nếu không muốn nói là bất khả thi.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện nay việc bán thuốc qua mạng xã hội, live stream phát trực tiếp.
Qua mạng xã hội, hay nói cách khác là hình thức kinh doanh dược phẩm trực tuyến.
Cũng khá rầm rộ nhưng chưa được pháp luật công nhận.
Do đó, việc bán thuốc qua mạng xã hội, live stream là hành vi vi phạm pháp luật.
Vì thế, để đảm bảo an toàn, không để tình trạng buôn bán thuốc, dược phẩm trái quy định pháp luật.
Sở Y tế tp hcm sẽ tăng cường thường xuyên theo dõi việc quảng cáo kinh doanh thuốc.
Trên các kênh thông tin điện tử.
Người dân khi phát hiện đơn vị cơ sở nào kinh doanh thuốc qua mạng, thuốc không rõ nguồn gốc.
Thuốc không có số đăng ký hoặc quảng cáo gây nhầm lẫn giữa thuốc và thực phẩm chức năng.
Bảo vệ sức khỏe có thể báo lên ứng dụng y tế trực tuyến hoặc đường dây nóng của Sở Y tế.